Tác giả Vũ Dũng Minh cũng đã mang đến sân khấu Việt Nam vở kịch Đôi mắt như bản hùng ca nhưng cũng hết sức nên thơ dành tặng những người chiến sĩ quân đội nhân dân Việt Nam.
Xuất thân là y tá đại đội ở Đại đoàn quân tiên phong 308.
Vũ Dũng Minh đã cống hiến trọn thời tuổi trẻ của mình cho hai cuộc chiến tranh, phục vụ thương binh, bệnh nhân.
Lăn xả vào những điểm nóng như chiến dịch Tây Bắc năm 1952, chiến dịch Điện Biên Phủ năm 1972, trong suốt chặng đường sự nghiệp của mình.
Với tư cách là một bác sĩ quân y, Vũ Dũng Minh ghi dấu ấn bởi nền tảng kinh nghiệm dày dặn cùng sự tận tâm của ông trong từng ca bệnh.
Tôi lúc bé thì lại được bà cô nuôi cho ăn học ở Nghệ An, ở Vinh. Thế còn quê tôi.
Thì là ở tỉnh Hà Nam.
còn quê tôi thì là ở tỉnh hà nam
Nên trưởng thành lên độ chừng 18 20 tuổi thì là tôi công tác ở cái huyện đoàn thanh niên huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Tức là trong kháng chiến chống Pháp và chống Mỹ.
Thì tôi đi vào.
Trường Sơn tức là gọi là bộ đội Trường Sơn.
Năm 45 thì là cụ tham gia công tác ở Ty Liêm Phóng, ty cảnh sát đấy, của tỉnh Hà Nam.
Năm 48 thì cụ gia nhập quân đội.
Thế thì cụ học quân y, cái lớp quân y y tá vườn bầu là cái lớp y tá đầu tiên của quân đội nhân dân Việt Nam đấy.
Thế thì sau đó thì cụ về quân y.
Đại đoàn 308 năm 50 thì cụ về và tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ.
Sau đó thì cụ về công tác tại Quân y viện 354.
Là người đồng nghiệp cùng chiến đấu với Vũ Dũng Minh từ những năm 1951 tại chiến trường.
Với bác sĩ Nguyễn Huy Thiệp, nguyên giám đốc Trung tâm Y tế Bộ Công nghiệp, nay là Bộ Công Thương.
Vũ Dũng Minh luôn toát lên khí chất của một người chiến.
Sĩ cương trực nhưng không kém phần tình cảm, hết lòng vì công việc và những đồng đội.
Một con người chân tình, sống chân tình có tâm, chứ không có gọi là hời hợt.
Đã nói là làm.
Thứ hai là tính chất là rất nguyên tắc nhưng mà rất thông cảm với anh em.
Nó có một cái điểm là dù sao lúc đó ông ấy cũng là tổ trưởng anh em.
Nhưng mà đối với anh em thân thiết lắm.
Đi chiến dịch đói khổ.
Cùng nhau miếng ăn miếng nước là nó rất thoải mái.
Anh Dũng Minh là người có tình, có tình.
Không những tình với lại anh em trong quân đội, tình với đồng chí, nhưng còn tình với gia đình vợ con nữa.
Những tưởng sẽ lựa chọn công việc bác sĩ quân y là công việc chính trên chặng đường sự nghiệp.
Nhưng với những hình ảnh được chứng kiến trên chiến trường, những cảm xúc đã trải qua giữa giây phút sinh tử.
Tất cả như tạo nguồn động lực.
Mạnh mẽ giúp người bác sĩ ngoại tứ tuần khi ấy quyết định cầm bút lên và viết.
Bén duyên với nghiệp viết từ vở kịch Một ngày Chủ nhật.
Chỉ một thời gian ngắn sau, cái tên Vũ Dũng Minh đã không còn xa lạ trong làng sân khấu Việt.
Ông gây ấn tượng mạnh với khán giả cùng giới chuyên môn qua nhiều vở kịch tiêu biểu về đề tài người lính.
Như Anh là mặt trời của em, Nắng lửa Đồng Tháp.
Cho đến nay, nhiều trong số đó vẫn liên tiếp được công chiếu.
Và đón nhận sự ủng hộ nhiệt thành của khán giả.
Với ông cụ thì có hai cái.
Một là lấy lính cho nên viết những đề tài về chiến tranh, viết đề tài về ấy thì nó về sự hy sinh thì nó sâu lắng hơn.
Thế và viết về đề tài y, nó gắn vào với người lính thì thấy cái sự hy sinh cao cả của người lính.
Thì đi sâu vào lòng người nhiều.
Qua từng tác phẩm.
Niềm say mê sáng tác của vị bác sĩ càng trở nên mãnh liệt.
Vũ Dũng Minh muốn những gì ông đã thấy, đã cảm về con người trong chiến tranh sẽ được đưa lên sân khấu.
Để người xem, qua nghệ thuật, có cơ hội được nhìn lại chính mình.
Cũng như cảm nhận được những cống hiến, sự hy sinh của thế hệ cha ông.
Cái việc đầu tiên mà tôi nghĩ rằng là anh ấy là một người sâu sát.
Cái người có một cái chuyên sâu của cái ngành nghề.
Cho nên mới biết được những cái tình tiết đặc biệt của cái nhân vật nó như thế nào.
Cho nên đây phải làm cái nhà viết kịch, tôi cho là có chiều sâu tâm lý.
Đi được vào tâm lý con người, viết được vào tâm lý con người.
Hay là những cái vở kịch hai bà mẹ giữa bà mẹ Lào và mẹ Việt Nam.
Anh ấy viết nhiều lắm nhưng chủ yếu là vở kịch Ước mơ còn đó.
Thì anh nói hay lắm.
Trong đó anh nêu được cái hoài bão và ông có cái.
Nhìn sâu của cái cuộc đời, nhìn sâu cuộc đời.
Và cái cuộc đời đó tôi cho là chỉ có những người nào đi sát với cái nhân vật thì mới biết được.
Trong số các tác phẩm của Vũ Dũng Minh, không thể không nhắc tới vở kịch Đôi Mắt.
Tác phẩm được đánh giá là một trong những dấu ấn đỉnh cao trên chặng đường nghệ thuật của ông.
Khái quát từ chuyện chữa trị mắt cho một chiến sĩ trinh sát của bộ đội phòng không.
Vở kịch Đôi mắt muốn nói lên trách nhiệm và tình thương của người thầy thuốc ngoài mặt trận đối với thương binh.
Đề cao tình cảm, mối quan hệ giữa người với người, tình đồng chí, đồng đội trong những giây phút thiêng liêng. Đồng chí bình tĩnh lại đã. Bác sĩ ơi, liệu đồng chí có sao không ạ? Gậy đấy. Sao ạ? Sao ạ? Các đồng chí cứ yên tâm, chúng tôi sẽ làm hết sức mình để cứu chữa cho đồng chí ấy. Tôi muốn vào thăm đồng chí ấy. Tôi cũng muốn vào. Các đồng chí bình tĩnh lại đã. Lúc này thì chưa nên. Tại sao? Chúng
đồng chí đồng chí bình tĩnh lại đã
Và các nghệ sĩ, diễn viên nhà hát kịch Hà Nội, điểm sáng xuyên suốt vở kịch Đôi Mắt chính ở sự xung đột giữa cái chung và.